Tại khu vực giáp danh giữa địa bàn quận Liên Chiểu và huyện Hòa Vang vào trưa ngày 7 tháng 8.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Thành phố Đà Nẵng đã huy động hàng trăm lực lượng tham gia chữa cháy.
Theo người dân địa phương, vụ cháy xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng.
Tại khu vực phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triều.
Đến 11 giờ 30 phút cháy lan sang khu vực rừng trồng tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố Đà Nẵng đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an, quân đội, dân quân tự vệ.
Và người dân thuộc hai địa phương tổ chức khoanh vùng dập lửa.
Tuy nhiên do khu vực cháy có địa hình hiểm trở, gió thổi mạnh.
Nhiều thực bì khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đến tối ngày 7 tháng 8, vụ cháy vẫn chưa được khống chế.
Hiện các lực lượng chức năng đang chia thành nhiều mũi để tiếp tục khoanh vùng.
Không cho lửa cháy lan ra diện rộng.